Có lẽ đó là cách tốt nhất để họ có thể cảm thấy dễ dàng.
Trong việc chia sẻ những câu chuyện, những cảm nhận hay là những vấn đề của riêng họ.
Và qua đó thì mỗi chúng ta có cơ hội để được hiểu thêm về những số phận trong cuộc sống này.
Nhân vật tiếp theo nhận lời đến với chương trình ngày hôm nay.
Là một nhiếp ảnh gia chuyên chụp ảnh khỏa thân.
Chủ đề này chắc là rất là hấp dẫn với nhiều người.
Bởi vì nó còn là một cái khoảng mà chúng ta khá là tò mò.
Và hãy cùng với Lê Anh chào đón nhân vật của ngày hôm nay.
Vâng, chào anh Lê Anh.
Vâng, mời anh ngồi ạ.
Qua một khoảng thời gian phát sóng chương trình thì chắc là anh cũng đã cùng những khán giả của chúng tôi đón nhận.
Cái format chương trình này và hiểu được cái tiêu chí của nó.
Rất là cảm ơn anh đã nhận lời và đồng hành với chúng tôi trong cái khoảng thời gian ngắn ngủi của chương trình này.
Một nhiếp ảnh gia chuyên chụp ảnh khỏa thân.
Xã hội vẫn nhìn bằng con mắt rất là nhạy cảm.
Nó có cái gì đó họ tò mò.
Và họ cũng.
Dành nhiều những cái lời lẽ.
Không tích cực lắm.
Để nói về nghề nghiệp của anh.
Anh có thực sự thấy những khoảng tối trong nghề của anh là nhiều không?
Thực ra mà nói là.
Cái nghề ảnh khỏa thân ấy.
Ở đây có một số cái phiền toái.
Mà góc tối của nó rất là.
Bi hài và bi kịch.
Ở cái là khía cạnh là.
Ở cái mối quan hệ.
Và cái giao kết giữa người mẫu và.
Nhiếp ảnh gia.
Vậy cái câu chuyện này xảy ra giữa này.
Thứ nhất là nhiếp ảnh gia.

Thứ hai là người mẫu.
Và có thể xuất hiện nhân vật thứ ba là khách hàng nữa.
Một cái người thứ ba mà thuê.
Nhiếp ảnh gia chụp ảnh cho người mẫu.
Vậy thì mối quan hệ ba bên này.
Nó sẽ có nhiều những cái khoảng tối diễn ra đúng không ạ? Có.
Trước hết thì tôi sẽ hỏi anh về.
Câu chuyện nghề của chính anh đã.
Những cái người mà làm cái nhiếp ảnh gia.
Nghề nhiếp ảnh gia mà chụp ảnh khỏa thân ấy.
Bản thân họ, tại sao họ lại chọn?
Cái nghề mà nhiều nhạy cảm đến như vậy.
Thực ra mà nói tôi chọn cái nghề này.
Là tôi cũng biết là nó sẽ nhạy cảm.
Bởi vì sao? Thì tôi đam mê nhiếp ảnh.
Tôi đã trải qua.
Tất cả các thể loại ảnh.
Ở trên đời này rồi.
Ảnh gì tôi cũng trải qua hết, nhưng mà tôi có duyên.
Mong muốn cái ảnh khỏa thân.
Nó nhiều hơn bởi vì nó ở cái góc tối.
Thì cũng một phần vì tò mò.
Tò mò ở khía cạnh là tại sao cô ấy.
Lại cứ thích chụp khỏa thân? Tại sao con người lại cứ thích chụp khỏa thân?
Tại sao ông ABC kia?
Cầm máy ảnh lại đi chụp ảnh rồi.
Cũng muốn làm thành nhiếp ảnh gia khỏa thân.
Rồi tại sao những con người chụp ảnh.
Là cứ phải đam mê nhiếp ảnh, lại cứ phải chạy theo.
Một cái trào lưu đó là.
Phải lên được ảnh khỏa thân mới là đẳng cấp.
Thế sau một thời gian dài như vậy anh đã tìm được câu trả lời chưa?
Câu trả lời của tôi rất rõ ràng.
Ở đây thứ nhất là một khía cạnh sự tò mò.
Là chắc chắn ở một nhiếp ảnh gia.
Bản thân tôi tò mò và nhiều người khác.
tức là anh khẳng định là nếu không tò mò mình cũng không thể nào đi theo cái nghề này được
Đến bây giờ tôi làm nghề này.
Vậy có nhiều nhiếp ảnh gia nổi tiếng.
Chuyên về phong cảnh hay đời thường.
Street Life họ cũng rất mong muốn được giao lưu với tôi.
Họ cứ cà phê với tôi.
Họ lại bảo là hôm nào chú chụp ảnh khỏa thân cho anh đi với.
Anh chụp, anh chưa chụp bao giờ.
Đây là một cái sự tò mò người ta đã gán ghép vào rồi.
Nếu như họ tò mò một lần.
Và họ dấn vào được một lần.
Và họ thành công được một lần.
Thì họ sẽ chạy theo mãi, giống như tôi bây giờ.
Còn có người tôi đã đưa cho họ có một cơ hội.
Để họ dấn vào thử.
Nhưng mà họ dán vào cái rồi họ đi.
Họ không bao giờ quay lại được.
Bởi vì sao?
Cái ảnh khỏa thân này nó khác với tất cả các loại ảnh khác.
Bởi vì giữa cái mong manh kích dục.
Và cái mong manh một tác phẩm nghệ thuật.
Nó gần lắm.
Nó không phải là rõ ràng.
Mà nó gần quá.
Không có nói là rõ ràng, vấn đề rõ ràng.
Nếu mà nhìn vào thì rõ ràng.
Cái khía cạnh bác nó gần quá.
Cho nên là khiến người ta có thể.
Tăng một ánh sáng lên một chút thôi.
Tức là hai stop ánh sáng thôi.
Là lập tức là thành ảnh khiêu dâm rồi.
Hay là một cái sờ tai pót của một cô người mẫu.
Nếu như anh nắn cái sport style đấy.
Nó không khéo, không cẩn thận.
Thì nó cũng thành kích dục.
Nếu như Lê Anh là một người mà bản năng đàn ông không còn.
Mà anh nhìn vào đấy có khi anh còn quay lại bản năng đàn ông ngay.
Đấy là một tác phẩm kỷ lục.
Anh làm tôi cũng thấy tò mò quá.
Và thấy nó rất hấp dẫn đấy.
Góc độ con người.
Đúng không ạ? Cái chia sẻ rất là chân tình và rất là thật của anh ấy.
Tôi đang cảm thấy là nó.
Nó khiến cho mọi người có thể giải tỏa được.
Những cái suy nghĩ mọi người cứ tự đồn đoán bấy lâu nay.
Xem ra thì mọi người cũng nói rằng là.
Nhiếp ảnh gia khỏa thân thì cũng là người.
Và cũng là người đàn ông.
Cho nên là họ cũng phải thích phụ nữ.
Phải thích, đúng. Thì.
Họ chụp nó mới đẹp được.
Đúng, tôi phải thích mà.
Thế thì bây giờ.
Chẳng hạn như các cái cô gái mà làm cái nghề bán dâm á.
Mà họ cần những cái bức ảnh mà để họ quảng cáo mình trên mạng xã hội.
Họ nhờ hoặc thuê các anh chụp.
Họ yêu cầu các anh chụp theo ý của họ.
Và lúc đấy rất là sexy đúng không ạ? Đúng.
Rất là khêu gợi.
Nói thẳng ra là khêu gợi.
Và là người đàn ông thì.
Thậm chí họ cũng dễ dãi.
Thực ra mà nói là.
Cái khêu gợi của cô ấy.
Hay là cái thoải mái của cô ấy.
Là mình không có sợ.
Mà mình sợ cái là cái tác phẩm của mình ra thôi.
Những người bình thường thôi.
Chụp nghệ thuật đàng hoàng.
Mà tôi đã bị những cái mối quan hệ xã hội nó.
Nó làm cho tôi bị phiền.
Ví dụ ghen tuông của giữa người yêu của cô ấy.
Hay chồng con của cô ấy.
Thì tôi đã bị gai góc những cái trường hợp đấy rồi.
Thậm chí tôi chụp những cái bộ ảnh mà.
Nút bà bầu chẳng hạn. Vâng.
Chị ta giấu chồng con đi.
Ta không cho chồng con đi.
Mà mặc dù đã đàm phán với tôi rằng là.
Nhờ anh chụp, ok.
Nhưng mà vấn đề là tôi bảo là mang chồng con đi cùng.
Thì người ta không có mang.
Mà người ta đi một mình.
Và cái đấy tôi rất là lo.
Bởi vì một ngày nào đó.
Ông chồng cũng nổi máu ghen lên.
Hay có vấn đề gì ghen.
Tự nhiên tôi đang đi đường.
Xe đằng sau nó hụt tôi một cái hay sao?
Và vấn đề của tôi là tôi sống thanh thản.
Chứ tôi không có sống theo khía cạnh là.
Là showbiz đến cái mức như thế.
Và thực tế mà ở Việt Nam.
Đã có nhiếp ảnh gia.
Bị người yêu của cô gái đấy.
Nó đâm chết rồi.
Cái gọi là dục vọng nó.
Nó bị ê hàm quá.
Nó mỹ miều quá.
Làm em run sợ.
Một hai lần là bị cô người mẫu nó khêu gợi mình thôi.
Nếu tôi là một cái cô gái mà.
Mà có cái nhu cầu chụp ảnh như vậy.
Nhưng mà tôi chẳng có tiền.
Tôi có mỗi cơ thể thôi.

Anh chụp cho em.
Thì em dâng hiến anh.
À không không không, làm sao làm được. Cái.
Cái nhu cầu mà trong chuyện yêu đương.
Là với tôi là nó ít lắm.
Nó không cao.
Bởi vì sao? Nếu mà yêu đương kiểu chân chính.
Thì tôi khát vọng nhiều hơn.
Còn yêu đương thì kiểu chớp nhoáng như này.
Thì thực ra mà nói trao đổi như vậy.
Thì sao phải đi đánh đổi một cái nghệ thuật?
Để lấy một cái gọi là dục vọng nó.
Nó bị ê hàn quá.
Còn cái khía cạnh là bảo trao đổi cái vấn đề đấy với tôi là không có.
Còn đối với nhiều nhiếp ảnh gia khác là có.
Và thậm chí là model là lên mạng kêu gào.
Về cái sự than phiền.
Anh có thể nói thêm về điều đó.
Về chuyện là yêu đương rồi.
Thì cách đây cũng không lâu là mình thấy trên mạng xã hội rồi.
Cô ấy cũng là bạn bè của mình thôi.
Tức là những cái người mà anh biết khá rõ đấy. Bạn bè Facebook thôi.
Cô ấy là một người mẫu.
Tức là cô ấy chụp ảnh khỏa thân.
Nhưng mà rồi những nhiếp ảnh gia khác đi chụp ảnh.
Ví dụ cô chụp ảnh khỏa thân cô ấy.
Nhưng mà mang theo khoảng 10 người.
Nhiếp ảnh gia khác đến.
nhưng mà tôi không biết đấy là nhiếp ảnh hay không
Nhưng mà về sau cô ấy nói rằng với tôi rằng là.
Đấy không phải là nhiếp ảnh gia.
Mà mấy ông đấy cứ mượn máy ảnh của đâu đến.
Giả vờ cầm máy ảnh xăm soi và xem body của em thôi.
Rồi xăm soi.
Rồi em biết rồi xong em đi về.
Hay là có những ông về.
Ông cứ suốt ngày làm phiền.
Nhắn tin gọi điện.
Rủ đi ăn.
Rủ đi chơi.
Xem phim các thể loại kia.
Với mục đích của ông ấy là chụp ảnh khỏa thân em.
Và trong cái lúc chụp ảnh khỏa thân.
Thì ông có những cái động thái về đụng chạm cơ thể.
Hay là có những cái lời lẽ nó mỹ miều quá.
Làm em run sợ. Qua câu chuyện của.
Anh, tôi thấy rằng là.
Cái áp lực mà nhiếp ảnh gia phải chịu từ các người mẫu.
Khi có những cái cám dỗ.
Nó không quá nhiều như chúng tôi đồn đoán.
Như người đời đồn đoán với nhau.
Nhưng ngược lại thì.
Chúng ta cũng thấy rằng là trong xã hội.
Đã có quá nhiều những cái trường hợp nêu lên.
Lên tiếng và cả.
Thậm chí là lao vào các cái vụ án.
Hình sự, dân sự.
Về việc là.
Những nhiếp ảnh gia lợi dụng nghề nghiệp của mình.
Để gạ tình.
Để mua chuộc.
Hay là để xâm hại những cô gái trẻ.
Hay những chàng trai.
Thế thì cái câu chuyện này là một cái bóng tối khác.
Đối với một người nhiếp ảnh thì.
Cái cám dỗ.
Nó ở khía cạnh.
Bị người mẫu hay là bị khách hàng.
Tống tiền tống tình thì nó ít.
Nhưng mà ở giữa nhiếp ảnh và người mẫu ấy.
Mà nhiếp ảnh tống tình hay là tán tỉnh.
Người mẫu ấy thì lại rất nhiều.
Có vài cô gái là lúc đầu.
Chụp ảnh với mình.
Chụp ảnh bình thường rồi chụp ảnh khỏa thân.
Nhưng sau đấy thì chắc là cô ấy cũng up những cái ảnh.
Nó hơi sexy một tí.
Hoặc là sexy lên trên Facebook hay trên mạng xã hội.
Thì được rất là nhiều nhiếp ảnh gia khác nổi tiếng.
Rồi là không nổi tiếng vào.
Mời. Mời gọi.
Lấy những cái mác, lấy ra những cái danh phận.
Thậm chí còn khoe nghề nghiệp là đang công tác.
Ở những cái tập đoàn tổ chức to nhà nước.
Để làm sao để những cô gái đấy nhẹ dạ cả tin.
Với những công việc, với những hứa hẹn.
Để được chụp ảnh khỏa thân. Để.
Để làm mẫu khỏa thân cho anh ta chụp.
Nhưng ở đây khía cạnh mục đích là.
Với mục đích cuối cùng là mục đích.
Để làm sao để đạt được.
Cái bản chất của đàn ông thôi.
Cái nguyên tắc giữ cái quyền riêng tư của họ.
Cứ chụp cho sướng mắt.
Sử dụng cái này để anh up lên mạng.
Thì những cô gái đấy có một số.
Người là về sau quay lại mình.
Mới bảo anh à.
Trước em nghe anh nói rồi.
Rồi anh cũng khuyên em rồi.
Em không nghe vừa rồi em đi.
Đúng là thật.
một mình em chụp với anh ấy
nhưng mà em không nghe
một mình em chụp với anh ấy
Nhưng mà người ta cứ toàn dùng ống.
Rồi toàn cứ săm soi.
Ngẫm nghĩ em thôi.
Rồi toát những cái da nó sexy quá.
Rồi mời đi.
Xong chụp xong về.
Mời đi ăn.
Rồi thậm chí có nhiếp ảnh gia.
Còn trả tiền taxi cho em về.
Chẳng có một lý do gì.
Một người nào tốt trên đời này như vậy.
Em cũng chẳng phải là người nổi tiếng.
Em chẳng phải là ca sĩ.
Cũng chẳng phải là diễn viên.
Chẳng phải là gì.
Một người bình thường.
Thậm chí em đang bán bún đậu mắm tôm.
thậm chí em đang bán quần áo bình thường
Và một người hoàn toàn bình thường.
Như những người khác.
Nhưng mà tại sao có một người.
Nhưng mà ra họ đưa đón em.
Rồi họ chăm sóc em như thế.
Thì đến lúc nào đấy.
Thì em mới phát hiện rằng là.
Anh ta mong muốn cái điều kia.
Tôi cũng muốn hỏi anh một chút.
Về trong nghề.
Là bây giờ chẳng hạn như là.
Một cái người bình thường.
Đặt vấn đề là chụp ảnh khỏa thân.
Mà các anh đáp ứng nhu cầu đó.
Hoặc các anh mời họ chụp ảnh khỏa thân.
Thì cái nguyên tắc giữ.
Cái quyền riêng tư của họ.
Là như thế nào?
Thông thường là như tôi nhá.
Thì tôi sẽ có quyền riêng tư.
Nếu em thuê anh chụp.
Thì thông thường tôi sẽ làm một cái hợp đồng.
Có một cái hợp đồng.
Nó khoảng một trang giấy thôi.
Thỏa thuận rằng.
Toàn bộ số ảnh này.
Sẽ được em sử dụng.
Em làm lưu niệm.
Một số tấm ảnh.
Anh cảm thấy tâm đắc.
Để làm nghệ thuật cho anh.
Thì anh sẽ.
Là anh sẽ gửi cái ảnh đó.
Làm ảnh.
Hoặc là anh như thế nào đó.
Anh gửi lại cho em.
Là anh được quyền.
Sử dụng cái này.
Để anh up lên mạng.
Hay là triển lãm.
Hoặc là đi dự thi.
Hay là đại loại là tác phẩm của mình.
Một người nào đó.
Có nhu cầu về chụp ảnh.
Thì phải hết sức.
Phải tế nhị.
Và hết sức phải cẩn thận.
Cẩn trọng ở khía cạnh là.
Phải tìm một người.
Đúng đủ tầm.
Tôi chưa cần nói lên là.
Chụp đẹp hay chụp xấu.
Để làm sao để bao dung được.
Cái việc đó.
Và số lượng đó thì không nhiều.
Cái số lượng đấy không nhiều.
Còn cái số lượng mà.
Cứ chụp cho sướng mắt.
Cái trục chiều nghịch.
Xong về ấp để.
Có nhiều lai phây búc.
Hay là giao lưu hay nọ kia.
Hay rình mòi.
Ngắm nghía những cái thân phận.
Của người con gái.
Thì nó vô biên.
Và chủ yếu.
Anh là một trong nhiếp ảnh gia.
Tôi nói thật.
Nếu khán giả biết.
Thì biết là anh rất nổi tiếng ấy.
Mà anh có thể nói là.
Vui là anh dám nói.
Những cái chuyện.
Góc tối trong nghề của anh.
và chắc chắn cũng sẽ nhận được
Nhiều ý kiến phản biện.
của những người trong nghề
Hay là ngoài nghề.
Và đấy là một cái.
Một cái tấm chân tình mà anh đến với chương trình này. Cảm ơn anh rất nhiều đến với chương trình hôm nay. Nhất trí anh. Câu chuyện với một nhiếp ảnh gia.
Chuyên chụp ảnh khỏa thân.
Với nhiều chiều cạnh của nó.
Cho chúng ta rất nhiều thông tin.
Về chuyện bếp núc trong nghề của họ.
Và qua đó.
Thì cũng có nhiều gợi ý.
Nhiều lời khuyên.
Cho những người tham gia.
Và công chúng.
Chúng tôi cũng rất là lưu ý.
và muốn lưu lại tuổi thanh xuân của mình
Và những bức ảnh khỏa thân.
Hãy hết sức chú ý câu chuyện này nhé.
Và thưa các bạn.
chiếc ghế của chúng ta
Lại trống trở lại.
Để chờ đợi khách mời tiếp theo.
Và ai sẽ là người?
Trò chuyện với Lê Anh tiếp theo.
Đó có thể chính là bạn.
Với những câu chuyện.
Những trải nghiệm.
Và những vấn đề của riêng mình.
Hãy dũng cảm đến với chúng tôi.
Thông qua email.
Và để kể câu chuyện của chính mình nhé.
Xin chào tạm biệt.
và hẹn gặp lại